Giới chức y tế và các nhà khoa học Nam Phi cảnh báo, Nam Phi có thể bước vào làn sóng dịch COVID-19 thứ năm sớm hơn dự kiến do các biến thể phụ BA4 và BA5 của Omicron.
Khả năng miễn dịch suy giảm từ các đợt dịch trước có thể khiến số ca nhiễm mới tăng nhanh hơn.
Bộ Y tế Nam Phi cho biết, dù các trường hợp nhập viện đang tăng, song chưa có sự thay đổi đáng kể về số ca nhiễm triệu chứng nặng và số ca tử vong.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi nhận định, không có dấu hiệu nào cho thấy các biến thể BA4 và BA5 gây ra các triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Cơ quan y tế bang New South Wales của Australia xác nhận ca đầu tiên nhiễm biến thể phụ BA4 của Omicron là một người từ Nam Phi trở về.
Đại học Y tế Cộng đồng và Dược phẩm của trường Đại học New South Wales.
Cho rằng hàng nghìn người Australia có thể đã tái nhiễm sau khi các biến thể của virus SARS-CoV-2 kết hợp với nhau.
Đồng thời cảnh báo sự xuất hiện của những biến thể phụ mới khiến số ca nhiễm tăng lại ở Australia trong vài tháng tới.
Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản thông báo phát hiện một biến thể phụ mới của biến thể Omicron ở một bệnh nhân tại thành phố Sendai ở tỉnh Miyagi.
Chính quyền thành phố Sedan cho biết không phát hiện biến thể này ở những người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Biến thể này là sự kết hợp giữa các biến thể phụ BA1 và BA2 của biến thể Omicron, nhưng lại khác với biến thể phụ XE.
Hiện Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nhật Bản đang nghiên cứu về biến thể phụ này.
Theo bài viết trên trang theglobalwealth.org, đại dịch COVID-19 gây thiệt hại kinh tế đáng kể với các thành viên ASEAN.
Nhưng cũng thúc đẩy ASEAN thay đổi cách tiếp cận đối với việc hội nhập kinh tế khu vực.
Bài viết nhận định, đại dịch khiến các thành viên ASEAN phải nâng cao nhận thức.
Về mối liên kết giữa tăng trưởng kinh tế và hội nhập với y tế, đồng thời đẩy mạnh số hóa nền kinh tế toàn diện hơn.
Bên cạnh đó, ASEAN cũng tập trung tăng cường tính bền vững và khả năng phục hồi trong các kế hoạch hội nhập kinh tế khu vực sau đại dịch.
Số liệu mới công bố của cơ quan thống kê châu Âu Eurostat cho biết.
Tuổi thọ trung bình của người châu Âu năm 2020 là 80,4 tuổi, giảm 0,9 năm so với.
Trong đó, sự sụt giảm ở nam giới rõ rệt hơn ở nữ giới.
Eurostat nhận định sự suy giảm này có liên quan đến sự gia tăng đột biến về tỷ lệ tử vong do đại dịch COVID-19.
Theo thống kê của Reuters, từ đầu đại dịch đến nay, châu Âu ghi nhận hơn 2,219 triệu ca tử vong do dịch COVID-19.
Với sự xuất hiện của các biến thể phụ của Omicron, chúng ta cần nâng cao cảnh giác, không quá chủ quan với dịch bệnh vẫn còn tồn tại.
Hãy luôn tuân thủ các biện pháp phòng dịch để bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng.